Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang điều tra vụ nổ súng trước cổng một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc làm việc với nhau tại một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, thì một số công nhân xảy ra mâu thuẫn.
Đến sáng ngày 1 tháng 2, một công nhân đã gọi thêm người đi ô tô đến trước cổng công ty để chờ gặp mặt giải quyết mâu thuẫn.
Khi đối phương vừa dắt xe máy ra khỏi cổng công ty, một người đàn ông trên xe ô tô bất ngờ rút súng bắn liên tiếp nhiều phát đạn.
Rất may đạn không trúng người mà chỉ trúng xe máy. Sự việc khiến nhiều công nhân tan ca hoảng loạn.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ được một số vỏ đạn.
Qua truy xét, cơ quan công an đã tạm giữ đối với một số đối tượng liên quan để điều tra.